Yêu cầu các sở ngành phối hợp với ngành bảo hiểm xã hội tỉnh thực hiện chính sách an sinh cho người lao động, tăng cường giảm nợ đọng bảo hiểm xã hội, đảm bảo quyền lợi chính đáng, hợp pháp cho người lao động. Phước Chiến là xã miền núi đặc biệt khó khăn ở huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Trong kháng chiến, đồng bào Rackline nơi đây luôn một lòng theo Đảng, theo Bác Hồ, góp sức đấu tranh bảo vệ quê hương.
Hôm nay với quyết tâm tự lực vươn lên thoát nghèo, phong trào thi đua lao động sản xuất giỏi ngày càng lan tỏa và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhờ đó thì đời sống của đồng bào Rackline ngày càng được cải thiện nhiều hơn.
Năm nay đã hơn 70 tuổi, ông Chama Lé Biên luôn được bà con xem là tấm gương để học tập.
Về việc nỗ lực trong lao động sản xuất để thoát nghèo.
Cách đây gần chục năm, ông Biên là người đầu tiên ở xã Phước Chiến thực hiện mô hình trồng cây ăn trái kết hợp với chăn nuôi.
Nhiều loại cây trồng mới như cà phê, mít, tiêu, thơm trên diện tích đất 6 sào của gia đình ông Biên đã dần thích ứng với biến đổi khí hậu và đem lại thu nhập cao. Còn cái nước non bây giờ thoải mái rồi. Là có ống ngầm trong này nè, ông nhựa ngầm dưới đất á, coi sống tưới.
Sau này nếu có kết quả là thì mình làm cái hệ thống tưới phun ra. Thì bây giờ mình cái đó mình chưa có vốn.
Những kinh nghiệm trong phát triển mô hình cây ăn trái của ông Biên chủ yếu là từ tìm hiểu qua sách báo và tích cực tham gia các lớp tập huấn do địa phương tổ chức.
Theo ông Biên, cây cà phê là cây trồng mới, vì vậy muốn làm hiệu quả phải kiên trì chăm sóc.
Như giới thiệu, triển lãm sách, những ngày văn học châu Âu còn tổ chức nhiều hội thảo chuyên sâu, sự kiện chiếu phim và đặc biệt là khởi động các khung giờ vàng giảm giá mua sách văn học châu Âu.
Ngày 7 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm và trao giải cuộc thi sáng tạo nghệ thuật thành phố an toàn dành cho các em nhỏ từ 4 đến 15 tuổi.
Thông điệp của triển lãm hướng tới trẻ em cần có được một thế giới thực sự an toàn và bình yên hạnh phúc.
Qua những bức tranh đầy màu sắc sống động.
Đã thể hiện cái nhìn sáng tạo của các em nhỏ về một thành phố an toàn.
Bên cạnh đó là những không gian gia đình, trường học, phố phường đầy ắp tình yêu thương nhân ái.
Tham gia triển lãm, các em thiếu nhi đã hiểu hơn về những kỹ năng sống nhân văn trong xã hội hiện đại.
Ban tổ chức đã trao giải cho 10 tác phẩm xuất sắc nhất, đặc biệt các tác phẩm tại triển lãm được đấu giá công khai và trao cho quỹ từ thiện 1000.com.
Thời gian gần đây tại các làng quê ở Hà Tĩnh đã hình thành một mô hình du lịch mới.
Đó là du lịch chiêm ngưỡng trải nghiệm làng quê nông thôn mới.
Khi đến đây thì du khách có thể tham gia vào các hoạt động như là bắt cá, xay lúa, giã gạo, tham gia thu hoạch nông sản và nghe ví dặm lẩy kiều.
Qua một thời gian triển khai thì mô hình này thực sự đã mang lại hiệu quả và thu hút du khách.
Đặc biệt là đáp ứng tiêu chí chuyển dịch lao động nông thôn, mang lại thu nhập cho bà con.
Đây là mô hình du lịch chiêm ngưỡng trải nghiệm tại xã nông thôn mới Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Khi đến đây, ngoài việc tham quan nhà lưu niệm dụng cụ nông nghiệp, du khách còn được trải nghiệm xay lúa, giã gạo và tìm hiểu các phương thức sản xuất của ông cha ta ngày xưa.
Đặc biệt, du khách còn được tham gia trải nghiệm dùng nơm để đánh bắt cá và trải nghiệm làm nông dân thu hoạch nông sản.
khi đến đây ngoài việc thăm quan nhà lưu niệm dụng cụ nông sản